Thưa quý vị, tập trung phân luồng đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là một trong những nội dung chỉ đạo của đại diện Công an tp Hà Nội.
Tại buổi kiểm tra một số chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào chiều ngày 22 tháng 7.
Tại buổi kiểm tra, đại diện Công an tp Hà Nội yêu cầu tại mỗi chốt.
Cần tính toán chi tiết vị trí dừng đỗ phương tiện, đảm bảo an toàn cho cả lái xe và lực lượng.
Quá trình dừng kiểm tra, các lái xe cần hết sức nhanh chóng.
Nhưng cũng phải đảm bảo yêu cầu về thu thập thông tin, kê khai y tế đối với lái xe để phòng chống dịch.
Đồng thời các lực lượng chức năng cần chú ý kiểm tra kỹ.
Đặc biệt trong trường hợp cần thiết sẽ kiểm tra nhanh covid mười chín đối với các trường hợp nghi ngờ.
Đối với các trường hợp không đủ điều kiện cần thực hiện nghiêm theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đặc biệt lực lượng công an cần lên các phương án giải pháp phân luồng.
Hướng dẫn phương tiện từ xa không để xảy ra ủn tắc, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân đi lại.